Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án Luật Tổ chức Quốc hội sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Qua các kỳ họp cho ý kiến, Ủy ban Pháp luật đã tiếp thu chỉnh lý, bổ sung một số nội dung của dự án luật như sau.
Giữ nguyên quy định về tỷ lệ đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ít nhất là 35% tổng số đại biểu Quốc hội.
Tương đương khoảng 175 đại biểu như trong luật tổ chức Quốc hội hiện hành.
Các quy định về tiêu chuẩn đại biểu Quốc hội, cơ cấu đại biểu Quốc hội, địa vị pháp lý, vai trò của đại biểu Quốc hội trong hệ thống chính trị.
Dự kiến tại kỳ họp thứ 9, Quốc hội sẽ xem xét để thông qua dự án luật.
Đối với một số nội dung đề xuất sửa đổi liên quan trực tiếp đến các quy định của Hiến pháp năm hai nghìn mười ba.
Và quy định của nhiều đạo luật khác thì sẽ tiếp tục nghiên cứu, bổ sung trong luật.
Nhưng trên cơ sở có tính khả thi cao, có thể thực hiện được ngay.
Với các nội dung khác đang còn ý kiến khác nhau thì chưa sửa đổi ngay mà tiếp tục nghiên cứu cho ý kiến.
Trước đó, sau khi thảo luận và nghe ý kiến giải trình của chính phủ, chính quyền địa phương.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tán thành ban hành các nghị quyết về việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện.
Cấp xã của các tỉnh thành phố Thái Bình, Lào Cai, Khánh Hòa, Hà Nội và Cần Thơ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng tán thành với nghị quyết về việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện.
Và đổi tên đơn vị hành chính cấp xã của tỉnh Cao Bằng để sớm ổn định tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị ở địa phương.
Và kịp triển khai công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp.